Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể là người đầu tiên đăng đàn trả lời chất vấn.
Trong sáng nay, các câu hỏi của đại biểu Quốc hội tập trung nhiều nhất vào các vấn đề liên quan đến trạm thu phí BOT.
Trách nhiệm và giải pháp của Bộ trưởng về những bất cập hiện nay.
Ngay từ những câu hỏi đầu tiên, nhiều bất cập về trạm thu phí BOT đã được các đại biểu đề cập.
Đề nghị Bộ trưởng làm rõ sự chênh lệch số năm thu phí giao thông giữa dự toán được phê duyệt.
Với kết quả kiểm toán và báo chí cũng như kiểm toán đã công bố.
Ngày 14 tháng 12 năm 2015, Bộ Giao thông Vận tải đã có phê duyệt dự án thu phí tự động không dừng.
Ngày 27 tháng 2 năm 2018, Thủ tướng Chính phủ đã có chỉ thị yêu cầu đẩy nhanh thu phí không dừng.
Vậy quan điểm và quyết tâm của Bộ trưởng về việc này là như thế nào?
Đến bao giờ thì thực hiện xong việc thu phí tự động không dừng ở các trạm BOT trong cả nước?
Nhằm minh bạch hơn việc thu phí tại các trạm đó.
Việc kiểm toán nhà nước phát hiện có sự chênh lệch lớn giữa giá trị kiểm toán và giá trị dự án được duyệt là điều hiển nhiên.
Với những dự án chúng ta triển khai nhanh, ít biến động giá, ít phát sinh khối lượng.
Thì những cái phần dự phòng này là cái phần chênh lệch số 5 mà kiểm toán đã chỉ ra.
Và theo số liệu chúng tôi đang so sánh cái số liệu kiểm toán của kiểm toán và số liệu quyết toán của Bộ Giao thông Vận tải.
Luôn tương đồng với nhau.
Biệt, số lượng quyết toán của Bộ Giao thông Vận tải tại nhiều dự án thấp hơn cả số liệu kiểm toán nhà nước.
Do đó chúng tôi nghĩ rằng sự phát hiện và chỉ ra của kiểm toán nhà nước là rất đúng.
Nhưng Bộ Giao thông Vận tải cũng đã thực hiện đúng và đảm bảo quyền lợi của người dân, của nhà nước với những dự án BOT.
Tuy nhiên, đại biểu Hoàng Quang Hàm không đồng tình với câu trả lời của Bộ trưởng Nguyễn Văn Thể.
Báo cáo với Bộ trưởng là tôi thấy trong.
Báo cáo của Bộ trưởng cũng như là trong cái giải pháp mà Bộ trưởng vừa nêu.
Thì tôi chỉ thấy toát lên là dân chịu thì thu, dân không chịu thì dừng, giảm giá.
Sau đó thuyết phục, xong rồi lại dừng.
Và dân không chịu thì lại dừng.
Báo cáo Bộ trưởng là dân chịu thì thu.
Thế thì tôi mới hỏi Bộ trưởng là như thế đã vì lợi ích của dân chưa?
Tại sao dân không đi phải trả tiền?
Cũng đề cập đến bất cập của trạm thu phí bot.
Đại biểu Lưu Bình Nhưỡng đề nghị Bộ trưởng đưa giải pháp căn cơ để xử lý vấn đề.
Và tôi rất chờ mong một cái điều là chúng ta phải hoàn thiện một cái luật nào đó.
Chứ không phải là chúng ta đi tiếp tục lại chắp vá, chắp vá.
Và như thế nó dẫn đến chỗ là chúng ta thiếu căn cơ.
Tức là hiện nay Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Đang khẩn trương hoàn chỉnh cái luật đầu tư theo hình thức PPP.
Đến thời điểm này chúng ta chỉ mới có Nghị định 108.
Vừa qua chúng ta thay đổi bằng Nghị định 15.
Và cách đây không lâu thì chúng ta ban hành Nghị định 63 thay đổi Nghị định 15.
Còn sắp tới chúng ta phải ban hành cái luật đầu tư.
Theo hình thức PPP, trong đó quy định toàn bộ trách nhiệm.
Và các cái cơ chế chính sách trong đó để chúng ta thực hiện một cách căn cơ.
Chúng tôi rất mong, rất mong là đại biểu Quốc hội cũng sẽ góp ý.
Trong cái quá trình chúng ta soạn thảo để luật đầu tư PPP có hiệu quả tốt nhất.
Liên quan đến việc đổi tên trạm thu phí bot thành trạm thu giá.
Bộ trưởng Nguyễn Văn Thể cho biết, tiếp thu ý kiến dư luận.
Bộ đang nghiên cứu sửa đổi tên gọi trạm thu giá để trình chính phủ.